Khả thi việc cơ cấu lại tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu, góp phần tạo nền tảng cho sự phát triển bền vững, an toàn, hiệu quả của hệ thống tổ chức tín dụng, bảo vệ quyền lợi hợp pháp của người gửi tiền.
Đó là nội dung tại nghị quyết phiên họp Chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 4 năm 2017 vừa được Chính phủ ban hành.
Đó sẽ là nội dung chính của chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này.
Nhưng trước hết mời quý vị đến với phần tin Tài chính 247.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 25/2017 NDCP về báo cáo tài chính nhà nước.
Trong đó quy định nội dung báo cáo tài chính nhà nước, tổ chức thực hiện lập, công khai báo cáo tài chính nhà nước, trách nhiệm của các cơ quan, đơn vị trong việc cung cấp thông tin phục vụ việc lập báo cáo tài chính nhà nước.
Theo đó, nội dung báo cáo tài chính bao gồm tình hình tài sản của nhà nước, nợ công và các khoản phải trả khác của nhà nước, nguồn vốn của nhà nước, tình hình thu nhập, chi phí và kết quả hoạt động tài chính ngân hàng.
Tình hình lưu chuyển tiền tệ nhà nước trên phạm vi toàn quốc, trừ số liệu chi tiết thuộc lĩnh vực quốc phòng, an ninh, dự trữ quốc gia.
Việc công khai báo cáo tài chính nhà nước được thực hiện bằng một hoặc một số hình thức: phát hành ấn phẩm, niêm yết, đăng trên cổng thông tin điện tử và các hình thức khác theo quy định của pháp luật.
Thời hạn công khai báo cáo tài chính năm 30 ngày kể từ nộp báo cáo tài chính.
nghị định này có hiệu lực thi hành từ ngày một một hai nghìn mười tám
Báo cáo tài chính nhà nước đầu tiên được thành lập theo số liệu tài chính năm 2018.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư 30/2017 TT-BTC quy định về tạm ứng ngân quỹ nhà nước cho ngân sách trung ương và ngân sách các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
thông tư này có hiệu lực thi hành vào ngày năm sáu hai nghìn mười bảy
Theo đó, mức phí tạm ứng ngân quỹ nhà nước cho ngân sách trung ương và ngân sách cấp tỉnh áp dụng thống nhất là 0,21% một tháng.
Trên cơ sở một tháng 30 ngày, tính trên số dư nợ tạm ứng và số ngày tạm ứng thực tế.
Trong khi đó, quy định hiện hành là 0,15% một tháng tính trên số dư nợ tạm ứng.
Nếu mức phí tạm ứng quá hạn sẽ được tính bằng 150% mức phí tạm ứng, được tính theo quy định dựa trên số dư tạm ứng quá hạn và số ngày quá hạn.
Trừ trường hợp quá hạn nhưng được Bộ trưởng Bộ Tài chính gia hạn sẽ được tính phí 0,21% như bình thường.
Phí tạm ứng được thanh toán định kỳ hàng tháng cho kho bạc nhà nước trễ nhất là ngày.
Liền kề, sau tháng phải trả phí.
Mới đây, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã đưa ra dự báo tăng trưởng cho khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Với mức tăng trưởng kinh tế trên 5% trong năm 2017 và tiếp tục đà tăng trưởng mạnh mẽ.
Theo đó, năm nay nền kinh tế khu vực châu Á Thái Bình Dương được dự đoán sẽ đạt mức tăng trưởng 5,5%.
Cao hơn mức 5,3% của năm 2016 và tiếp tục dẫn đầu tăng trưởng toàn cầu.
IMF dự đoán rằng.
Dưới sự ảnh hưởng của chính sách tiền tệ mở rộng của Mỹ và sự tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ của Trung Quốc.
Nền kinh tế khu vực châu Á Thái Bình Dương sẽ có khả năng tăng trưởng trong ngắn hạn.
Tuy nhiên, rủi ro từ suy thoái kinh tế vẫn tiếp diễn, bắt nguồn từ nhiều chính sách mà khu vực phải đối mặt.
Như bảo hộ thương mại, già hóa dân số và mức tăng năng suất lao động chậm.
IMF cũng đưa ra nhận định rằng các quốc gia châu Á sẽ tiếp tục dẫn đầu tăng trưởng toàn cầu.
Miễn là các chính phủ tiếp tục đưa ra những hỗ trợ về chính sách, mở rộng nhu cầu nội địa.
Và tiến tới những cải cách để vượt qua những trở ngại đối với tăng trưởng.
Tuần qua, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã cam kết sẽ đẩy mạnh phát hành giấy phép kinh doanh.
Cho việc báo cáo mức độ tín nhiệm cá nhân trên nguyên tắc bảo mật thông tin cá nhân an toàn và hiệu quả.
Theo đó, tính đến thời điểm này, các tổ chức giám sát nhà nước của Trung Quốc.
Bao gồm cả ngân hàng trung ương, vẫn chưa ban hành bất kỳ giấy phép báo cáo mức độ tín nhiệm.
Cá nhân nào. Mặc dù trên 1.000 tổ chức chưa được kiểm soát yêu cầu thực hiện loại hình báo cáo.
Tín dụng này ở Trung Quốc. Trước đó, tháng 1 năm 2015, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã sàng lọc.
Và chấp thuận 8 tổ chức tài chính về việc phát hành giấy phép báo cáo mức độ tín nhiệm.
Tuy nhiên, vì lý do thận trọng và đề phòng, sau đó việc phát hành đã được rút lại.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc đã yêu cầu tất cả các tổ chức tuân thủ được cấp phép duy trì độc lập.
Với bên thứ ba, công bằng và bảo mật dữ liệu thông tin cá nhân.
Ngân hàng Trung ương cũng nhấn mạnh, các tổ chức được cấp phép không được thu thập quá tải thông tin.
Xử lý không hợp lý và sử dụng thông tin cá nhân trái phép.